ngay khi nhận thấy có nhiều điểm bất thường bà đã tắt máy và đến trình báo sự việc với cơ quan công an
Cụ thể, Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu tăng cường công tác kiểm tra, kiểm soát thường xuyên tại các điểm làm thủ tục hàng không để kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm hành vi buôn bán, vận chuyển trái phép gia cầm, sản phẩm gia cầm qua biên giới vào Việt Nam.
Đồng thời, Cục yêu cầu phối hợp chặt chẽ với Ban Chỉ đạo 389 quốc gia và các cơ quan chức năng có liên quan khi có yêu cầu và xử lý nghiêm hoặc phối hợp xử lý theo quy định của pháp luật đối với cơ quan tổ chức cá nhân có hành vi vi phạm.
Cục Thuế tp Hà Nội cho biết, cơ quan này đã hoàn thành 7.251 cuộc thanh tra kiểm tra với tổng số xử lý qua thanh tra kiểm tra, thực hiện thu hồi và xử lý điều chỉnh nợ đọng thuế khoảng 5.320 tỷ đồng.
Cục Thuế thành phố cũng cho biết sẽ đẩy mạnh quản lý nợ và cưỡng chế nợ thuế, tiếp tục thực hiện chuẩn hóa phân loại nợ, quản lý thuế hướng tới người nộp thuế với ba trụ cột cơ bản của chiến lược cải cách hệ thống thuế giai đoạn hai nghìn.
Trong đó tập trung hiện đại hóa việc thu nộp, quản lý thuế đối với hộ kinh doanh, các nền tảng, hình thức ứng dụng như chương trình hóa đơn điện tử khởi tạo từ máy tính tiền và cổng thông tin cho nhà cung cấp nước ngoài, cổng thông tin thương mại điện tử.
Công ty Thủy điện Trị An đóng tại huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai cho biết, khoảng 10 ngày qua, lượng nước về hồ Trị An tăng, công trình dần phát điện ổn định trở lại với sản lượng đạt từ 3 đến 5 triệu kWh.
Tới đây sản lượng sẽ tiếp tục tăng, đạt khoảng 9 triệu kwh.
Hiện nay mực nước ở hồ Trị An là 53,5 m, lưu lượng nước về hồ từ 300 đến 400 mét khối một giây. Lượng nước này vừa đảm bảo phát điện, vừa giúp điều tiết nước, tăng cường đẩy mặn cho các vùng hạ du.
Hồ Trị An là hồ thủy điện lớn nhất miền Nam với 4 tổ máy. Do ảnh hưởng của hiện tượng El Nino, mùa khô kéo dài nên từ cuối tháng 4 đến tháng 5 vừa qua, mực nước tại hồ Trị An xuống rất thấp.
Nhiều thời điểm tiệm cận mực nước chết. Trong hoàn cảnh đó thì thủy điện phải phát điện cầm chừng nhưng vẫn xả nước đều đặn, đẩy mặn cho hạ du. Nhờ đó chất lượng nước mặt trên sông Đồng Nai luôn dần ổn định, đảm bảo cung cấp nước sạch cho 18 triệu dân Đồng Nai, Bình Dương và thành phố Hồ Chí Minh sử dụng.
Theo Hiệp hội Rau quả Việt Nam, dù chỉ mới qua 3 tuần của tháng 6, nhưng kim ngạch rau quả đã đạt 723 triệu đô la Mỹ, tăng hơn 79% so với cùng kỳ năm.
Trong đó thì sầu riêng Thanh Long đóng góp nhiều nhất.
Như vậy, từ đầu năm đến nay, xuất khẩu rau quả đạt gần 2,8 tỷ đô la Mỹ. Dự báo kết thúc tháng 6 xuất khẩu rau quả có thể đạt tới 3 tỷ đô la Mỹ, tương đương giá trị xuất khẩu của cả năm 2022 gần 3,2 tỷ đô la Mỹ.
Xuất khẩu rau quả bắt đầu sôi động từ cuối năm 2022 khi thị trường Trung Quốc mở cửa trở lại.
Tiếp theo xin mời quý vị theo dõi những thông tin kinh tế đáng chú ý khác đến từ trường quay phía Nam.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị và các bạn đang cùng đến với tin tức của Kinh tế Phương Nam.
Theo số liệu trong báo cáo về thị trường văn phòng cho thuê của Knight Frank cũng như là Savills vừa được công bố cho biết, tỷ lệ trống tại thành phố Hồ Chí Minh thấp nhất khu vực châu Á Thái Bình Dương. Theo.
Knight Frank, hiện giá chào thuê văn phòng hạng A tại thành phố Hồ Chí Minh tính theo quý và theo năm.